Từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 5 tháng 10, 6 tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an đã kiểm tra vi phạm nồng độ cồn tại 45 tỉnh, thành phố trên cả nước, qua đó đã xử lý hơn 5.000 tài xế.
Các tổ này đã trực tiếp kiểm soát hơn 150.000 phương tiện, phát hiện và bàn giao cho công an địa phương xử lý 5.284 trường hợp vi phạm. Trong đó vi phạm về nồng độ cồn có 5.053 trường hợp, 44 tài xế không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã ghi nhận 192 trường hợp người vi phạm là đảng viên cán bộ đang công tác tại cơ quan nhà nước, lực lượng vũ trang.
Những trường hợp này ngoài bị xử lý vi phạm hành chính, cơ quan cảnh sát giao thông sẽ gửi thông tin vi phạm về các cơ quan đơn vị để xử lý theo quy định.
Bên cạnh đó, các tổ công tác đã phát hiện lập biên bản bàn giao cho công an địa phương khởi tố 3 vụ 4 đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng chất ma túy trái phép, 3 vụ chống người thi hành công vụ tại Hải Dương, Bắc Giang, Hải Phòng, 2 vụ đối với 2 đối tượng về hành vi làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức tại Cao Bằng, Thái Nguyên.